Liên quan tới tình trạng xe khách chạy lòng vòng, đón trả khách sai quy định nhưng không bị xử lý.
Thanh tra Sở Giao thông Hà Nội cho biết, lực lượng thanh tra giao thông đã tiếp nhận thông tin.
Và sẽ có các biện pháp chấn chỉnh tình trạng này.
Đây là những gì đang diễn ra trên đường Phạm Hùng, khu vực trước cổng bến xe Mỹ Đình.
Hàng chục xe khách lớn nhỏ nối đuôi nhau di chuyển với tốc độ rùa bò từ bến xe Mỹ Đình ra đường Phạm Hùng.
Dừng đỗ để đón khách đón hàng, khiến cả một đoạn đường dài khoảng 1 km luôn trong cảnh ùn tắc.
Không chỉ ở bến xe Mỹ Đình, tình trạng xe khách dừng đỗ ngay biển cấm để bắt khách.
Cũng diễn ra phổ biến xung quanh khu vực bến xe Giáp Bát.
Nếu như lực lượng chức năng đứng ở vị trí này, kiểm soát ở vị trí này.
Thì các cái xe kinh doanh lại chạy sang một cái vị trí khác.
Hoạt động đón trả khách vi phạm các quy định của pháp luật.
về an toàn khách
Toàn giao thông xung quanh hai khu vực bến xe Mỹ Đình và Giáp Bát là rất nhiều.
Điều đáng nói là ngay cả khi có sự hiện diện của lực lượng chức năng.
Đang làm nhiệm vụ tại đây thì những vi phạm này vẫn ngang nhiên diễn ra.
điều đang nói là ngay cả khi có sự hiện diện của lực lượng chức năng
đang làm nhiệm vụ tại đây thì những vi phạm này vẫn ngằng nhiên diễn ra
điều đang nói là ngay cả khi có sự hiện diện của lực lượng chức năng